Thưa quý vị khán giả, trong những ngày đầu xuân năm mới, khắp nơi đang ngập tràn sắc hoa.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân dễ gây dị ứng phấn hoa khi đi du xuân.
Trường hợp này có thể gây ra những biến chứng khó lường, làm tăng phản ứng hen suyễn, gây khó thở, thậm chí sốc phản vệ.
Vậy người dân cần hiểu rõ về bệnh dị ứng phấn hoa như thế nào?
Ngay sau đây là tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Người bệnh bị dị ứng phấn hoa thường xuyên gặp phải các triệu chứng sau đây.
Nghẹt mũi, chảy nước mũi, áp lực xoang gây đau mặt, ngứa mũi và mắt, chảy nước mắt, niêm mạc họng bị kích ứng gây ra ngứa và ho, phát ban, vị giác khứu giác bị giảm, phản ứng hen suyễn tăng.
Ơn bác sĩ đã trở lại với chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bác sĩ thì với cái việc mà dị ứng phấn hoa, đặc biệt là trong cái dịp lễ Tết khi mà người dân đi du xuân, vậy thì khi dị ứng phấn hoa thì nó sẽ gây ra những cái biểu hiện khó chịu như
Mùa xuân ở nước ta là cái mùa mà có rất là nhiều loại hoa nở.
Và đây cũng chính là mùa mà cái tần suất mà gây dị ứng phấn hoa nhiều nhất trong năm ở nước mình.
Một số loại hoa hay gặp trong mùa xuân như hoa bạch dương, hoa cây sồi hoặc là các cây cỏ thì nó sẽ gây cái tình trạng dị ứng phấn hoa.
Cái triệu chứng của dị ứng phấn hoa thường có thể xuất hiện ngay sau khi mình tiếp xúc với cái loại phấn hoa đó.
Với các biểu hiện lâm sàng cụ thể là hắt hơi, sổ mũi, nghẹt mũi, chảy nước mũi hoặc mình ho liên tục, chảy nước mắt.
Có những tình trạng nặng hơn có thể gây tình trạng phù mắt, phù môi, ban đỏ ngoài da, có thể kèm theo cả khó thở, khò khè nữa.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là cách xử trí khi mà bị dị ứng phấn hoa, đặc biệt là khi trong những trường hợp nào thì cần phải đến cơ sở y tế để điều trị?
Cũng giống như các tình trạng dị ứng khác thì với dị ứng phấn hoa thì chúng ta ngay từ bước ban đầu.
Chúng ta phải dừng ngay việc tiếp xúc với các loại phấn hoa mình nghi ngờ bị dị ứng.
Và nếu với những trường hợp người ta đã có tiền sử dị ứng phấn hoa từ trước rồi.
Thì với những người này nên đi khám bác sĩ chuyên khoa dị ứng trước.
Thì được bác sĩ tư vấn và kê một số thuốc, nếu mà gặp có tình trạng dị ứng mình sẽ sử dụng luôn được.
Ví dụ như một số thuốc kháng histamin, ví dụ như là Xyzal, Bilaxten, Erius.
Thì mình có thể sử dụng ngay được một số loại thuốc corticoid, hoặc cần thiết thì mình sẽ dùng thuốc giãn phế quản tại chỗ luôn.
Cái nguy cơ dị ứng phấn hoa sẽ gặp ở những người có cơ địa với dị ứng nhiều hơn.
Những người ví dụ như là có tiền sử dị ứng từ trước đó rồi.
Viêm da cơ địa, những bệnh nhân bị hen phế quản, hay bệnh nhân có những cái bệnh lý dị ứng đặc biệt khác nữa.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về cách phòng tránh dị ứng phấn hoa khi mà đi du xuân trong dịp lễ Tết.
Mùa xuân là một thời gian mọi người đi du lịch rất nhiều.
Thì trước khi mình dự định đến một vùng nào đó, chúng ta nên tìm hiểu cái vùng đấy.
Tại thời điểm mà ta đi đến.
Thì có cái loại hoa mà mình bị dị ứng hay không thì mình tránh những cái thời điểm đấy ra.
Và mình cũng có sử dụng các thuốc, mang theo các thuốc dự phòng để mình nếu có tình trạng dị ứng xảy ra thì mình có thể sử dụng thuốc luôn được.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ Nguyễn Thùy Ninh đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Bệnh nội khoa bao gồm rất nhiều bệnh lý thuộc các chuyên khoa khác nhau.
Nhưng được điều trị theo phương pháp dùng thuốc và thay đổi lối sống, thói quen.
Chứ chưa cần dùng đến phẫu thuật.
Tại Việt Nam, tỷ lệ người mắc phải các bệnh lý nội khoa từ nhẹ cho đến nặng đang ngày càng gia tăng.
Các ví dụ điển hình là số người mắc viêm gan siêu vi B chiếm 8 đến 25% dân số.
Trung bình mỗi năm có khoảng 12,5 triệu người bị tăng huyết áp.
Khoa nội tổng hợp hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sở hữu chung nguồn tài nguyên thiết bị máy móc cao cấp của toàn bệnh viện.
Trong đó có các thiết bị nổi bật.
Hệ thống X-quang kỹ thuật số treo trần cao cấp GXR52SD với 5 cảm biến chống chạm, tốc độ di chuyển nhanh và kích thước nhỏ gọn.
Hệ thống X-quang treo trần DigiRad FP cho hiệu suất thông lượng cao, hiệu quả gấp 3 lần so với máy chụp X-quang thông thường.
Hệ thống cộng hưởng từ 1.5 Tesla lần đầu tiên tại Việt Nam sử dụng công nghệ ma trận sinh học toàn phần Biomatrix.
Như một cuộc cách mạng thay đổi cách thức chăm sóc người bệnh, chuyển sang ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Cùng nhiều công nghệ mới giúp thăm khám chính xác toàn diện.
3,5 triệu người bị đái tháo đường, 2 triệu người mắc bệnh tim, hàng triệu người bị đau nhức xương khớp.
Hướng tới mục tiêu khám và điều trị hiệu quả các bệnh nội khoa, chăm sóc sức khỏe chuyên sâu cho mọi đối tượng độ tuổi.
Khoa nội tổng hợp thuộc hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được thành lập quy tụ đội ngũ bác sĩ tâm huyết, giàu kinh nghiệm.
Ở đa dạng các lĩnh vực, dịch vụ khám chữa bệnh phong phú, chuyên nghiệp.
Cùng hệ thống máy móc, trang thiết bị y tế hiện đại, hỗ trợ tốt nhất cho quá trình chẩn đoán và điều trị cho bệnh nhân.